Các cuộc đàm phán nhằm nhất trí những điều khoản ngừng bắn cho cuộc chiến đã kéo dài 7 tháng.
Giữa phong trào Hamas ở Gaza và Israel đã được nối lại tại thủ đô Cairo, Ai Cập.
Đàm phán được nối lại trong bối cảnh Israel vừa phát động tấn công thành phố Rafah ở phía nam Gaza.
Nơi có trên 1 triệu người dân dải Gaza đang tạm trú để tránh xung đột.
Theo truyền thông Ai Cập, tất cả các bên liên quan đều đã có mặt ở Cairo để tham gia đàm phán.
Một quan chức Israel cho hay, phái đoàn nước này cảm thấy bi quan về khả năng đạt được sự đột phá.
Song vẫn sẵn sàng tiếp tục thương lượng.
Chiến dịch tấn công Rafah của Israel được thực hiện khi Hamas thông báo nhất trí với các điều khoản.
Của thỏa thuận ngừng bắn mà Qatar và Ai Cập đã soạn thảo.
Tuy nhiên, Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu cho rằng các điều khoản này là không thể chấp nhận được.
Bộ trưởng Quốc phòng Israel còn cảnh báo nước này sẽ tăng cường tấn công quân sự tại Rafah.
Nếu thỏa thuận trao trả các con tin Israel bị.
Hamas bắt giữ không đạt được tiến bộ.
Trong khi đó, Nga, Indonesia và Liên minh châu Phi hôm qua tiếp tục lên tiếng phản đối cuộc tấn công vào Rafah.
Cũng như đề nghị Liên Hợp Quốc có hành động nhằm chấm dứt bạo lực leo thang.